Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tiếp đoàn đại biểu Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Do đồng chí Kỳ Kẹo, Khải Khăm Phị Thun, trưởng Ban tuyên huấn Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tình Hội đồng Lý luận Trung ương, Chủ tình Hội đồng Khoa học Xã hội Quốc gia Lào dẫn đầu sang thăm và dự hội thảo lý luận lần thứ bảy.
Giữa hai đảng với chủ đề Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong tình hình mới. Nhiệt liệt chào mừng đoàn đại biểu Đảng Nhân dân Cách mạng Lào sang thăm và tham dự hội thảo lý luận giữa hai đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định công tác lý luận có vai trò hết sức quan trọng đối với hai đảng. Cuộc hội thảo với
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã có cuộc hội đàm với đồng chí Kỳ Kẹo Khải Khăm Phị Thun và đoàn đại biểu Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Hai bên khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ trong việc triển khai thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm về công tác tuyên giáo, góp phần vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào ngày càng phát triển đi vào chiều sâu.